Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Các cơ quan của Liên Hợp Quốc cảnh báo thành phố Derna của Libya vốn bị lũ lụt tàn phá nghiêm trọng.
Đang đối mặt với nguy cơ bùng phát dịch bệnh và điều này có thể gây ra một cuộc khủng hoảng thảm khốc thứ hai.
Các cơ quan Liên Hợp Quốc cho biết hiện có khoảng 30.000 người đang lâm vào cảnh vô gia cư.
Rất cần nước sạch, lương thực và các nhu yếu phẩm cơ bản trong bối cảnh nguy cơ mắc bệnh tả.
Tiêu chảy, mất nước và suy dinh dưỡng ngày một gia tăng.
Phái bộ hỗ trợ của Liên Hợp Quốc tại Libya cảnh báo các quan chức địa phương.
Các cơ quan viện trợ và Tổ chức Y tế Thế giới WHO đang quan ngại nguy cơ bùng phát dịch bệnh.
đặc biệt do nguồn nước nhiễm khuẩn và môi trường không đảm bảo vệ sinh.
Trong những ngày qua, các tổ chức của Liên Hợp Quốc bao gồm Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF.
Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn UNHCR và chương trình Lương thực Thế giới WFP.
Đã cử các nhóm có mặt tại Derna và các khu vực lân cận để trợ giúp những người còn sống sót.
Cho đến nay, các suất hỗ trợ thực phẩm đã được phân phối cho hơn 5.000 hộ gia đình.
WHO cũng đã chuyển 28 tấn vật tư y tế tới hỗ trợ khu vực thảm họa.
Đồng thời tài trợ xe cứu thương và các bộ dụng cụ y tế.
Liên quan đến công tác cứu trợ, Mỹ cho biết sẽ viện trợ bổ sung 1 triệu đô la Mỹ.
Nhằm đáp ứng các nhu cầu nhân đạo của người dân Libya sau trận lũ lụt vừa qua.